Vào chiều ngày 21 tháng 6, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 của Chủ tịch nước.
Cho bốn liệt sĩ là công an xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Trước đó, xét đề nghị của Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước đã quyết định truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Cho các đồng chí Đại úy liệt sĩ Nguyễn Đăng Nhân, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu.
Thiếu tá liệt sĩ Hoàng Trung, cán bộ công an xã Ia Katu, Thiếu tá liệt sĩ Trần Quốc Thắng, cán bộ công an xã Ea Tiêu.
Và đại úy liệt sĩ Hà Tuấn Anh, cán bộ công an xã Ea Tiêu, đã có thành tích xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Ngay sau vụ việc xảy ra, chiều 11 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với 4 cán bộ chiến sĩ công an xã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Việc truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc cho bốn liệt sĩ thể hiện sự tri ân, tôn vinh những người đã quên mình.
Hy sinh vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc.